Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào thăm Việt Nam từ ngày hôm nay, ngày ba đến ngày 7 tháng 7.
Trong chuyến thăm, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đã hội đàm với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và có các cuộc hội kiến với Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại các cuộc tiếp xúc, trong bầu không khí thắm tình hữu nghị và tin cậy lẫn nhau, hai bên thông báo cho nhau.
Tình hình mỗi đảng, mỗi nước cùng tiếp tục khẳng định và nhấn mạnh tầm quan trọng, ý nghĩa chiến lược của mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Nhất trí cho rằng quan hệ đoàn kết đặc biệt thủy chung, trong sáng, gắn bó, tin cậy và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước do Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và Chủ tịch Cây Sòn Phô Vi Hẳn, Chủ tịch Suphanuvong kính yêu cùng các thế hệ lãnh đạo của hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Vun đắp đã không ngừng được củng cố và phát triển, trở thành tài sản chung vô giá, yếu tố có ý nghĩa sống còn đối với tương lai của hai dân tộc, nguồn lực bảo đảm cho thắng lợi của mỗi nước vì sự phồn vinh và hạnh phúc của nhân dân hai nước.
Nhân tố đặc biệt quan trọng góp phần nâng cao vị thế quốc tế của hai đảng, hai nước, đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Hai bên chúc mừng những thành tựu quan trọng đạt được ở mỗi nước trong thời gian qua.
Nhất là sau hơn 2 năm.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam và nghị quyết Đại hội 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhất trí cho rằng thắng lợi trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây và thành công trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay ở mỗi nước.
Có sự giúp đỡ to lớn, quý báu, trí tình, trí nghĩa và hiệu quả mà hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước đã dành cho nhau.
Tin tưởng mạnh mẽ rằng, dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Hai nước sẽ tiếp tục gặt hái thêm nhiều thành quả mới, to lớn hơn nữa trên con đường đi tới phồn vinh theo mục tiêu chủ nghĩa xã hội, có vai trò và vị thế ngày càng cao trên trường quốc tế.
Hai bên bày tỏ hài lòng trước những bước phát triển mới trong quan hệ giữa hai đảng, hai nước trên mọi lĩnh vực trong thời gian qua.
Đặc biệt là thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2017, tạo cơ sở thuận lợi để hai đảng hai nước tiếp tục thắt chặt và tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Tình đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện Việt Nam Lào lên tầm cao mới.
Hai bên cũng trao đổi thống nhất về các chủ trương, biện pháp nhằm tiếp tục đưa quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực, góp phần thực hiện thắng lợi đường lối đổi mới của mỗi đảng.
Chiến lược phát triển của mỗi nước trên cơ sở phát huy tinh thần độc lập, tự chủ, hợp tác bình đẳng và cùng có lợi.
Dành ưu tiên, ưu đãi cho nhau.
Hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho nhau cùng phát triển vì sự phồn vinh của mỗi nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở Đông Nam Á và trên thế giới.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ, thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước.
Đưa quan hệ chính trị đi vào chiều sâu, bảo đảm định hướng cho tổng thể quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Tăng cường hợp tác về ngoại giao, an ninh, quốc phòng, tiếp tục duy trì các cuộc gặp gỡ, tiếp xúc thường xuyên.
Giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước dưới nhiều hình thức, củng cố, kiện toàn và nâng cao hiệu quả.
Của các cơ chế hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước, mở rộng hợp tác giúp đỡ lẫn nhau giữa các ban của Đảng, bộ, ngành.
Các ủy ban của Quốc hội, mặt trận, đoàn thể, tổ chức nhân dân và các địa phương của hai nước.
Đồng thời, đẩy mạnh tuyên truyền sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ hai nước.
Về truyền thống quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Nhân dịp này.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit bày tỏ sự chia sẻ sâu sắc với nhân dân Việt Nam.
Ở các tỉnh chịu nhiều thiệt hại về người và tài sản trong đợt mưa lũ và sạt lở đất vừa qua.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân đã chủ trì chiêu đãi trọng thể chào mừng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit và phu nhân.
Cùng các thành viên trong đoàn đại biểu cấp cao Lào sang thăm Việt Nam.
Sau các cuộc làm việc tại Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào tiếp tục tới thăm một số cơ sở kinh tế, văn hóa.
Ở các tỉnh Thanh Hóa, Ninh Bình, Phú Thọ và Bộ Tư lệnh Quân khu 2.
Thưa quý vị, sáng nay sau hơn một ngày làm việc, hội nghị lần thứ 14 Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội đã bế mạc.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Trước khi bế mạc, các đại biểu thành phố Hà.
Nội đã thảo luận về báo cáo kiểm điểm giữa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 16 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Nhiều ý kiến cho rằng trong nửa nhiệm kỳ, công tác lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý điều hành của thành ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố đã có nhiều đổi mới.
Thành phố đã lựa chọn những vấn đề trọng tâm, trọng điểm, những vấn đề khó khăn phức tạp để tập trung lãnh đạo.
Như cải cách hành chính, sắp xếp bộ máy, tinh giản biên chế.
nhiều ý kiến cho rằng trong nửa nhiệm kỳ công tác lãnh đạo chỉ đạo quản lý điều hành của thành ủy
Tới để khắc phục tình trạng còn ôm đồm công việc, quá tải trong quản lý điều hành ở một số cấp, một số ngành.
Cần tăng cường phân công, phân cấp, ủy quyền rõ người, rõ việc, rõ cấp, rõ trách nhiệm, rõ địa chỉ, rõ kết quả.
Phát huy vai trò tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách, đề cao vai trò trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong việc chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ được phân công.
Thưa quý vị, sáng nay tại buổi họp báo quý 2 của Bộ Quốc phòng.
Xung quanh việc xử lý các sai phạm của Quân chủng Phòng không Không quân trong việc quản lý và sử dụng đất quốc phòng.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Đức, Cục trưởng Cục Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã khẳng định.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng sẽ nghiêm túc và khẩn trương xử lý các cá nhân sai phạm.
Trước đó ngày 30 tháng 6, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra kết luận về vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Quân chủng Phòng không Không quân, Bộ Quốc phòng.
Theo đó, Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Phòng không Không quân đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong quản lý sử dụng đất quy hoạch cho mục đích quốc phòng.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Đức cho biết, trong thời gian tới, Thường vụ Quân ủy Trung ương sẽ có chỉ đạo cụ thể.
Về việc xem xét trách nhiệm của các cá nhân có liên quan một cách nghiêm túc, khẩn trương.
Thể hiện quyết tâm của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng trong việc kịp thời xử lý những sai phạm trong nội bộ.
Liên quan đến những thông tin cho rằng Thượng tướng Phương Minh Hòa đã bị bắt.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Đức khẳng định thông tin trên là chưa chính xác.
Sáng nay, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức họp báo về kết quả công tác đấu tranh hai chuyên án.
Truy bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về ma túy tại các bản Tà Dê, Lũng Xá, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Đại diện Công an tỉnh Sơn La cho biết, Lóng Luông, huyện Vân Hồ, Sơn La là địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Nhất là tội phạm về ma túy. Toàn xã hiện có khoảng 30 đối tượng truy nã về tội ma túy, 134 người nghiện.
Tám đối tượng siêu tra hiểm nghi về ma túy, 72 đối tượng đang thi hành án tại các trại cải tạo.
Đối tượng chấp hành xong án phạt tù trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Trước tình hình đó, từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 6 năm 2018, Công an tỉnh Sơn La chủ trì.
Phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và cấp ủy chính quyền địa phương.
Tổ chức đấu tranh hai chuyên án để truy bắt hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về ma túy là Nguyễn Thanh Tuân.
Nguyễn Văn Thuận. Kết quả, lực lượng công an đã tiêu diệt hai đối tượng chính là Tuân và Thuận.
Áp chế các đối tượng khác và bắt sống ba đối tượng.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường số lượng lớn về vũ khí gồm 49 khẩu súng các loại như AK, AR-15, K54, K59.
Bảy quả lựu đạn, hơn 7 viên đạn các loại, 31 hộp chứa đạn cùng nhiều tăng vật khác liên quan.
Cùng với đó, lực lượng chức năng còn phát hiện kho gỗ lớn cất chữ bên trong nhà của hai chùm ma túy.
Lực lượng công an đã bảo đảm tuyệt đối an toàn cho nhân dân và cán bộ chiến sĩ, vũ khí, phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Đại tá Phùng Tiến Triển, Phó Giám đốc Công an tỉnh Sơn La cho biết, trong thời gian tới.
Công an tỉnh Sơn La tiếp tục phân công lực lượng phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương, ổn định tình hình tư tưởng.
Cho quần chúng nhân dân tại hai bản Lũng Xá, Tà Dê.
Cùng với đó, Công an Sơn La tiếp tục vận động, truy bắt đối tượng truy nã tại địa bàn xã Lóng Luông.
Trọng tâm là tăng cường tuyên truyền, vận động các đối tượng còn lại ra đầu thú.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc rừng nước chết tại khu phục hồi sinh thái của vườn quốc gia Mũi Cà Mau.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh vừa kết luận nguyên nhân là do rừng bị ứ nước mưa lâu ngày và làm cho môi trường thay đổi.
Trước đó vào cuối năm 2000.
Khu vực rừng đước của ba hộ dân nhận khoán đất rừng thuộc vườn quốc gia Mũi Cà Mau xảy ra tình trạng cây đước bị chết với diện tích là khoảng 1 hecta.
Thời điểm cây rừng bắt đầu chết tập trung vào khoảng từ tháng 9 và tháng 10 năm hai nghìn.
Đây là thời điểm mưa nhiều, lượng mưa lớn tập trung kết hợp với chiều cường tăng cao.
Từ đó khiến nước trong các lô rừng rút ra không kịp, bị ứ đọng lâu ngày, gây ra hiện tượng úng nước cục bộ.
Môi trường bị thay đổi làm cây chết.
Để ngăn chặn tình trạng cây rừng bị chết trong thời gian tới, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đề nghị Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau tăng cường tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân trong công tác quản lý và bảo vệ rừng.
Đồng thời đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét cho phép Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau tổ chức bố trí thêm cống sổ.
Đối với các lô rừng giao khoán cho dân có chiều dài 500 mét trở lên nhưng không làm ảnh hưởng đến cây rừng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Gọi tắt là ngân hàng MHB, đối với 17 bị cáo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo nội dung truy tố, từ năm 2011 đến năm 2014, lấy danh nghĩa chị gái.
Huỳnh Nam Dũng góp 13,8 tỷ đồng vào công ty cổ phần chứng khoán Ngân hàng Phát triển Nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Tương tự, Nguyễn Phước Hòa lấy tên con trai để góp 2,7 tỷ đồng.
Hai lãnh đạo ngân hàng này thông qua chủ trương cho phép Sở giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Chuyển gần 5.000 tỷ đồng sang công ty cổ phần chứng khoán Ngân hàng Phát triển Nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Với nội dung hợp tác đầu tư trái phiếu chính phủ.
Tuy nhiên, đây thực chất là chuyển tiền cho công ty cổ phần chứng khoán Ngân hàng Phát triển Nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Đem gửi tiết kiệm có kỳ hạn tại nhiều chi nhánh ngân hàng thương mại cổ phần phát triển nhà đồng bằng sông Cửu Long.
Và mua bán trái phiếu chính phủ của chính ngân hàng này.
Từ việc làm trên, các bị cáo Phan Ngọc Nhân hưởng lợi 930 triệu đồng, Lê Nguyên Ngọc 568 triệu đồng.
Huỳnh Nam Dũng 460 triệu đồng, Trương Thanh Liêm 280 triệu đồng, Lê Việt Hùng 151 triệu đồng, Đoàn Hồng Ngọc.
131 triệu đồng, dẫn đến tổng thiệt hại ngân hàng phải gánh chịu là gần 458 tỷ đồng.
Tiếp nối chương trình, sớm ổn định cuộc sống cho người dân vùng lũ Lai Châu.
Bộ Y tế yêu cầu bảo đảm công tác khám chữa bệnh trong những ngày nắng nóng kéo dài.
Thưa quý vị và các bạn.
Những ngày vừa qua, mưa lũ và sạt lở đất đã khiến cho hàng nghìn hộ dân tại tỉnh Lai Châu lâm vào cảnh màn trời chiếu đất.
Bị cô lập, cuộc sống bị đảo lộn và khó khăn chồng chất.
Và sau khi mưa lũ đi qua, người dân Lai Châu rất cần có sự ủng hộ cả về vật chất lẫn tinh thần từ nhiều nguồn lực để sớm ổn định lại cuộc sống.
Chỉ vài ngày trước đây thôi thì nơi đây đã từng là ngôi nhà của gia đình anh Pờ Trì Sân ở thôn Gia Tè, xã Mù Cả.
Huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Thế nhưng sau khi lũ quét, khung cảnh trở nên tan hoang như thế này.
Còn ngôi nhà của ông Hoàng A Sơn cũng bị nước lũ và bùn đất làm hư hại gần như hoàn toàn chỉ sau một đêm.
Giờ thì ông đang cố gắng vớt vát được những gì còn tận dụng hay sử dụng được.
để chuyển ra lán ở tạm.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu đã có một người chết, hai người mất tích.
Hàng chục nhà dân bị nước cuốn trôi, nhiều bản xã bị cô lập.
Giờ đây, người dân vùng lũ ở huyện Mường Tè đang gặp rất nhiều khó khăn về nhu yếu phẩm.
Đang cần sự tiếp tế hỗ trợ từ các tổ chức cá nhân chung tay giúp đỡ để sớm vượt qua cơn lũ dữ này.
Tìm một chỗ mà bàn để sang mà bàn cho để cho bà con nó ổn định để cố gắng để yên tâm để đi làm ăn sản xuất.
Hàng triệu mét khối đất.
Đá sạt lở đã làm cho đường giao thông bị tê liệt.
Các thôn bản ở Bắc Ma, Mù Cả, Ca Lang, Thu Nũng gần như bị cô lập.
Giờ đây thực phẩm đã trở nên khăn hiếm.
Sau mưa lũ cũng có nguy cơ hình thành các ổ dịch.
Hàng nghìn hộ dân nghèo, khó khăn trồng chất khó khăn sau mưa lũ.
Những sự ủng hộ cả về sức người, sức của, vật chất lẫn tinh thần sẽ giúp người dân có điều kiện sớm ổn định cuộc sống sau lũ.
Nhờ vậy, những vùng đất hoang tàn sẽ sớm được hồi sinh.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã có khẳng định sẽ đưa 5.500 căn hộ và nền đất tái định cư ra bán đấu giá để thu hồi vốn.
Đây là khẳng định của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh tại buổi giám sát của Hội đồng Nhân dân về hiệu quả quản lý và sử dụng nguồn tài nguyên đất của thành phố.
Lãnh đạo Sở Xây dựng cho biết, trong 10 năm qua, từ năm 2006 đến năm hai nghìn mười.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư xây dựng.
Và dùng ngân sách mua lại hơn 40.000 căn hộ nền đất tái định cư để bố trí cho các hộ dân bị ảnh hưởng trong các dự án.
Đã bố trí hơn 26 căn hộ và nền đất, chiếm khoảng 65%, còn dư gần 14 suất tái định cư, tương đương với 35% chưa sử dụng.
Về việc dư gần 14 căn hộ và nền đất tái định cư, theo lãnh đạo Sở Xây dựng.
Trong số này, thành phố sẽ tiếp tục giữ lại hơn 8.500 căn hộ và nền đất.
Giao cho các quận huyện bố trí tái định cư cho người dân bị giải tỏa.
Gần 5.500 căn hộ và nền đất còn lại sẽ bán đấu giá để thu hồi vốn.
Hiện đã có 30 hộ dân trong tổng số hơn 100 hộ đang sinh sống ở khu tạm cư.
Đồng ý nhận căn hộ tái định cư của khu đô thị mới Thủ Thiêm, tp Hcm.
Ngay sau khi các hộ dân đồng ý và chọn căn hộ.
Ủy ban Nhân dân quận 2 đã tiến hành bàn giao chìa khóa căn hộ tái định cư theo quy định.
Đồng thời hỗ trợ nhân công, phương tiện di chuyển đồ đạc của các hộ dân.
Và lập thủ tục thu hồi căn hộ tạm cư.
Hiện đã có một số hộ dân bàn giao căn hộ tạm cư ở khu An Lợi Đông và khu tạm cư 1 hectare Thủ Thiêm.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều hộ dân chưa đồng ý nhận căn hộ với nhiều lý do.
Để giải quyết những vướng mắc này, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đưa ra giải pháp trước mắt.
Từ nay đến ngày 15 tháng 7, tiếp tục tiếp xúc vận động tuyên truyền để người dân yên tâm.
Ổn định đời sống, từng bước tháo gỡ vướng mắc về việc làm, điều kiện kinh doanh.
Thành phố cam kết hỗ trợ về mặt pháp lý nếu các hộ dân nhận căn hộ tạm cư có mong muốn sinh sống ổn định lâu dài.
Trước tình hình mất an ninh trật tự và mất an toàn cháy nổ trong khu dân cư.
Mô hình tổ an ninh trật tự và phòng cháy chữa cháy tự quản vừa được ra mắt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng chục hộ dân ở tổ 55 khu phố 4, phường Tân Thành, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia buổi tập huấn chữa cháy.
Do chính họ và chính quyền phường tổ chức.
Với mô hình này, mỗi hộ dân tự trang bị bình cứu hỏa tại nhà để có thể đối phó với hỏa hoạn vào bất cứ lúc nào.
Với phương châm chuyển ý thức phòng chống cháy nổ của mình bằng hành động, biến lo ngại của mình thành chủ động.
Chính quyền đóng vai trò hỗ trợ, tổ chức tập huấn kỹ năng phòng cháy và sử dụng thiết bị chữa cháy.
Mục đích của việc thành lập tổ tự quản này là nhằm chủ động trong các công tác bảo đảm an ninh trật tự.
và phòng cháy chữa cháy trên địa bàn, hỗ trợ lực lượng chức năng giải quyết những vụ việc liên quan đến chức năng của mình.
Thưa quý vị, theo dự báo thì nhiệt độ trung bình trên toàn quốc có xu hướng cao hơn nhiệt độ trung bình một vài năm gần đây.
Và trong thời gian tới, có thể tiếp tục có những đợt nắng nóng kéo dài, nhiệt độ tăng cao trên diện rộng.
Trước tình hình này, Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị Giám đốc Sở Y tế.
Các tỉnh, thành phố, giám đốc các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Về việc bảo đảm công tác khám chữa bệnh trong những ngày nắng nóng kéo dài.
Theo đó thực hiện, tại khoa khám bệnh, bố trí đủ ghế ngồi, bổ sung quạt, bảo đảm thoáng mát cho bệnh nhân chờ khám.
Cung cấp nước uống miễn phí cho người bệnh, bố trí đầy đủ bàn khám, sắp xếp, cải tiến quy trình khám bệnh hợp lý.
Tổ chức tiếp đón, nhanh chóng sàng lọc người bệnh cấp cứu để giảm tối đa thời gian chờ đợi của người bệnh. Tại khoa điều trị.
Bảo đảm người bệnh được nằm điều trị trong điều kiện thoáng mát, cung cấp miễn phí nước uống, nước sạch cho người bệnh.
Không để hoặc hạn chế tối đa nằm ghép, tăng cường công tác phân luồng, cách ly, kiểm soát nhiễm khuẩn phòng lây nhiễm chéo.
Bảo đảm bố trí đủ cơ sở thuốc cấp cứu, giường bệnh, sẵn sàng các phương tiện cấp cứu để xử lý kịp thời các trường hợp cấp cứu do nắng nóng gây ra.
Chủ động lên kế hoạch tiếp nhận, xử lý, điều trị các bệnh mùa hè và các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Trong quá trình triển khai, nếu có các diễn biến đặc biệt, báo cáo về Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh để được xem xét giải quyết kịp thời.
Tại thủ đô Hà Nội, hiện tại nắng gắt trên toàn thành phố đã bước sang ngày thứ tư và trung bình nền nhiệt vẫn ở ngưỡng là 40 độ.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương ghi nhận, mặc dù số lượng bệnh nhi đến khám không quá tăng.
Nhưng số ca mắc các bệnh mùa hè lại gia tăng đáng kể.
Mặc dù thời tiết nắng nóng, oi bức, cảm giác như 45 độ C, nhưng tại khoa khám bệnh của Bệnh viện Nhi Trung ương vẫn đông các bậc phụ huynh đưa con em đến khám.
Trung bình mỗi ngày có tới 2.500 đến 3.200 trẻ đến khám. Con số này so với ngày thường không có sự thay đổi đáng kể.
Chủ yếu vẫn là các bệnh về đường hô hấp và tiêu hóa của trẻ.
Với khí hậu nóng nực như này.
Thì các cháu đến chủ yếu vẫn những bệnh lý thông thường, ví dụ như là những bệnh lý về sốt, sốt virus.
Rồi những bệnh lý về cảm cúm, rồi những cái bệnh lý thông thường viêm mũi họng, viêm phổi, viêm tiểu phế quản, rồi những cái bệnh lý tiêu chảy nhiễm khuẩn.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ cho biết, mặc dù số bệnh nhân đến khám không ghi nhận tăng đột biến.
Nhưng bệnh nhi nhập viện vì các bệnh mùa hè như viêm não, đuối nước, các bệnh về đường nhiễm khuẩn lại có sự gia tăng mạnh.
Thậm chí có thời điểm bị quá tải.
Số lượng bệnh nhân của chúng tôi thì luôn luôn trong tình trạng quá tải.
Mỗi cháu dành riêng được một giường.
Tuy nhiên rằng cái số lượng giường dành cho thở máy cũng như số máy của chúng tôi cũng chỉ có hơn 40 máy thôi.
Cho nên là không phải là lúc nào cũng đầy đủ.
Trong cái tình trạng như này thì thường các cháu sẽ phải nằm chờ tại thở máy tại các khu cấp cứu lưu.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo trong thời điểm nắng gay gắt với nền nhiệt cao.
Các bậc phụ huynh tốt nhất nên hạn chế cho con em mình ra ngoài đường.
Giải nhiệt cho trẻ đúng cách để đề phòng trẻ không bị sốc nhiệt, ốm sốt.
mặc những quần áo mà nó thoát nước cho trẻ ăn những thức ăn mà được chế biến tươi
Khô cái niêm mạc đường hô hấp của đứa trẻ dễ nhiễm, dễ bị cảm lạnh, cảm cúm. Thế thì chúng ta nhớ là cho trẻ con mặc những cái quần áo mà nó thoát nước, cho trẻ ăn những cái thức ăn mà được chế biến tươi ấy, rồi vệ sinh sạch sẽ tay chân.
Bên cạnh đó, cần đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trong những ngày như thế này.
Cung cấp cho trẻ đầy đủ nước và chất dinh dưỡng để nâng cao sức đề kháng.
Đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để thăm khám nếu thấy trẻ sốt cao và có biểu hiện bất thường.
Thưa quý vị, giữa những ngày Hà Nội đang nắng nóng đỉnh điểm, người dân hạn chế ra ngoài.
Thì đây cũng là cơ hội để các dịch vụ giải khát và tránh nóng phát triển mạnh mẽ.
Và có một địa điểm đã trở thành nơi tránh nóng lý tưởng của không ít người dân thủ đô.
Đó là một quán cà phê khá độc đáo, được trang trí bằng băng tuyết.
Và nhiệt độ trong quán luôn ở dưới mức âm 10 độ C.
Mời quý vị cùng phóng viên thời sự của Truyền hình Nhân dân đến trải nghiệm trong không gian mới mẻ này qua phóng sự sau đây.
Quán cà phê băng là ý tưởng của hai bạn sinh viên với mong muốn tạo nên một không gian lạnh.
Ngay giữa Sài Gòn quanh năm nắng nóng.
Hai bạn quyết định đưa mô hình này ra Hà Nội sau 3 năm mở thành công ở Sài Gòn.

nhưng quán cà phê băng này không được đưa ra hà nội
Quán cà phê băng trên phố Đại Cồ Việt đã thu hút khá nhiều bạn trẻ đến trải nghiệm.
Trước khi vào quán, bạn có thể gọi đồ uống và chọn một chiếc áo khoác lông được chuẩn bị sẵn.
Bàn ghế ở đây đều làm bằng băng và được chủ quán phủ lên một lớp lông giúp khách ngồi đỡ lạnh.
Để giữ cho băng không tan, chủ quán phải trang bị những máy làm lạnh.
Giữ nhiệt độ ở mức âm 10 độ C, thậm chí xuống tới âm 40.
Độ C. Là quán cũng đẹp với cả nhiều cái chỗ để chụp ảnh, với cả trong này nó lạ, mới lạ. Điều đầu.
Tiên mà tôi bước vào đây thì cảm nhận nó là nơi rất đặc biệt.
Chưa từng đến một nơi nào như thế này luôn.
Nó lạnh và nó thật sự là ở ngoài nó đang là ba mươi mấy độ.
Nhưng bước vào đây cảm thấy là thật sự là rất bất ngờ luôn.
Không nghĩ là nó được lạnh như thế này.
Mình nghĩ là mình sẽ quay trở lại đây và có lẽ là với bạn bạn gái.
Không gian quán chia làm ba khu vực.
Khu vực sảnh để khách mặc thêm áo khoác lông ấm.
Phòng đệm có nhiệt độ khoảng
độ C để tránh sốc nhiệt và cuối cùng là phòng âm 10 độ C.
Giữa cái nắng oi ả mùa hè của Hà Nội.
Đây sẽ là một trong những nơi trốn nóng lý tưởng cho giới trẻ.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Thái Lan tiếp tục giải cứu các thành viên đội bóng mắc kẹt.
Mỹ khẳng định vẫn duy trì lệnh trừng phạt Nga.
Thưa quý vị, sáng nay, Thái Lan thông báo việc cứu hộ các thành viên của đội bóng thiếu niên.
Bị mắc kẹt trong hang Tham Luang đã thành công bước đầu, nhưng chiến dịch vẫn chưa kết thúc.
Các nhà chức trách Thái Lan sẽ triển khai các biện pháp thận trọng nhất.
Để bảo đảm việc di chuyển những người mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Phát biểu tại cuộc họp báo sáng nay, tỉnh trưởng tỉnh Chiang Rai.
Ông Narongsak Osottanakorn cho biết vẫn còn nhiều thách thức để có thể đưa đội bóng.
Ra ngoài do nước vẫn ngập trong hang khá sâu và tình hình sức khỏe của các thành viên đội bóng này.
Dù được đánh giá ban đầu là vẫn ổn định, tuy nhiên các dấu hiệu cho thấy họ cũng đã kiệt.
Sức vì không được ăn uống trong gần 10 ngày qua, 16 lính đặc nhiệm Hải quân Thái Lan đã được cử.
Đến ngách hang, nơi tìm thấy những người mắc kẹt để giúp trấn an tinh thần họ và đảm bảo cấp cứu kịp thời.
Các loại thức ăn lỏng và nước sạch cũng đã được mang tới. Việc chuẩn bị cho họ rời khỏi hang sẽ.
Mất vài ngày và cách thức tối ưu vẫn đang được cân nhắc.
Trong khi đó, các công tác cứu hộ hỗ trợ khác như thăm dò địa hình, bơm chống ngập vẫn được tiếp tục bình thường.
Trong khi đó, quân đội Thái Lan cho biết việc di chuyển các nạn nhân mắc kẹt ra ngoài có thể mất khá nhiều thời gian.
Bởi lối ra ngoài hang rất phức tạp và họ sẽ phải lặn qua những đoạn hang ngập nước tới 5 mét.
Phương án mà quân đội Thái Lan đưa ra là cung cấp thực phẩm và nước uống cho đội bóng trong một thời gian dài.
Để các huấn luyện viên có thời gian đào tạo kỹ năng lặn bình hơi cho họ.
Thời gian này có thể mất đến 4 tháng.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo sắp có chuyến công du năm nước, bao gồm Triều Tiên, Nhật Bản.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Bỉ và Việt Nam.
Trọng tâm là vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên cũng như tăng cường các mối quan hệ song phương.
Theo thông cáo của Bộ Ngoại giao Mỹ, Ngoại trưởng Mike Pompeo sẽ thăm Bình Nhưỡng từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 7.
Để tiếp tục tham vấn và thực thi các kết quả đã đạt được sau cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Vấn đề hạt nhân của Triều Tiên cũng sẽ nằm trong chương trình nghị sự của Ngoại trưởng Mỹ.
Trong các chuyến thăm tại Nhật Bản và Việt Nam trong các ngày từ ngày bảy đến ngày chín tháng 7.
Từ ngày 9 đến ngày 10 tháng 7, Ngoại trưởng Pompeo sẽ tới Abu Dhabi để gặp các nhà lãnh đạo.
Các Tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất để thảo luận các biện pháp tăng cường hơn nữa mối quan hệ đối tác song phương.
Thúc đẩy các ưu tiên chung về kinh tế và an ninh.
Tiếp đó, từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 7, Ngoại trưởng Pompeo sẽ tháp tùng Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tham dự hội nghị thượng đỉnh NATO được tổ chức tại Bruxelles của Bỉ.
Với nội dung thảo luận trọng tâm xoay quanh vấn đề tăng cường chi tiêu quốc phòng và chia sẻ gánh nặng an ninh.
Đẩy mạnh các nỗ lực của NATO trong cuộc chiến chống khủng bố.
Mỹ vừa khẳng định vẫn tiếp tục duy trì các biện pháp trừng phạt đối với Nga.
Và sẽ không công nhận việc nước này sát nhập bán đảo Crimea trở lại vào lãnh thổ.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump và người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
có kế hoạch hội kiến vào ngày mười sáu tháng mười ba
16 tháng 7 tới tại Phần Lan.
Trong tuyên bố mới nhất, Nhà Trắng nhấn mạnh Washington không công nhận nỗ lực của Nga.
Sáp nhập bán đảo Crimea và phản đối Nga trong vấn đề này.
Do đó, các biện pháp trừng phạt của Mỹ đối với Nga liên quan đến vấn đề Crimea sẽ vẫn được duy trì.
Trong khi đó, cùng ngày, Điện Kremlin ra thông báo cho biết vấn đề Nga sáp nhập bán đảo Crimea.
Sẽ không được thảo luận trong cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và người đồng cấp Mỹ Donald Trump sẽ diễn ra tại thủ đô Helsinki của Phần Lan.
vào ngày mười sáu tháng mười ba
Dự kiến Tổng thống Putin và Tổng thống Trump sẽ thảo luận mối quan hệ song phương.
An ninh quốc gia và các vấn đề quốc tế hàng đầu.
Bên cạnh đó, quan chức ngoại giao này cũng cho rằng dù Moscow và Washington còn nhiều khác biệt.
Nhưng sự hiểu biết lẫn nhau vẫn đang gia tăng.
Trong khuôn khổ chuyến công du châu Âu, Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã hội đàm.
Với người đồng cấp Thụy Sĩ Alain Berset.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh Tehran đang tìm cách thúc đẩy quan hệ với châu Âu.
Sau khi Mỹ đã rút khỏi thỏa.
Thuận hạt nhân lịch sử.
Hãng thông tấn IRNA đưa tin trong cuộc hội đàm.
Hai nhà lãnh đạo Iran và Thụy Sĩ đã thảo luận về mối quan hệ song phương.
Và cam kết sẽ sử dụng các yếu tố có lợi hiện nay để thúc đẩy mối quan hệ này.
Tổng thống Rouhani đã đánh giá về quyết định rút khỏi thỏa thuận hạt nhân của Mỹ.
Ông cũng cho rằng cả Iran và Thụy Sĩ cần tiếp tục duy trì tham vấn.
Về các vấn đề lớn trong khu vực và quốc tế.
Trong khi đó, Tổng thống Berset đánh giá cao mối quan hệ giữa Bern và Tehran.
Đồng thời cho biết Thụy Sĩ sẵn sàng tăng cường thúc đẩy quan hệ song phương với Iran.
Chuyến thăm Thụy Sĩ của Tổng thống Hassan Rouhani mở đầu cho chuyến công du châu Âu.
Được tiến hành với mục đích tăng cường quan hệ song phương giữa Tehran và các nước châu Âu. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến.